Lo lắng trên của người dân là có căn cứ khi mà chỉ số chất lượng môi trường tại thành phố Hồ Chí Minh tính tới quý 3 của năm 2018 của tổ chức Trung tâm Phát triển Sáng tạo Xanh Green ID.
Là ở mức trung bình với 41 ngày trong 3 tháng có chất lượng môi trường vượt ngưỡng cho phép của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Còn tính tới thời điểm ngày 6 tháng 3 thì chất lượng không khí ở thành phố Hồ Chí Minh đạt mức trung bình theo số liệu quan trắc của thiết bị đo nồng độ bụi được đặt tại lãnh sự quán Mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo nhận định của các chuyên gia môi trường, thì hoạt động giao thông chiếm 50% nguyên nhân của tình trạng ô nhiễm môi trường.
Mà đặc biệt là nguồn phát thải bụi siêu mịn PM 2.5.
Bụi siêu mịn cũng là tác nhân gây ra nhiều bệnh nguy hiểm về hô hấp và tim mạch.
Vì bụi này khi hít vào sẽ đi sâu vào các phế nang phổi.
Nếu chúng ta cho dù chúng ta có cắt giảm hoàn toàn xe gắn máy đi nữa thì chúng ta cũng không thể giải quyết được cái bụi Hồ Chí Minh.
Thì bụi Thành phố Hồ Chí Minh hiện giờ nó đã vượt tiêu chuẩn là khoảng 3 lần rồi. Ừ. Thì.
Trong khi đó xe gắn máy nó chỉ chiếm khoảng 40%. Đó. Thì cho chúng ta có.
Cho dù cắt hết xe gắn máy đi, chúng ta cũng không thể nào mà giải quyết được bụi Hồ Chí Minh.
Điều này có nghĩa gì? Là chúng ta phải làm các giải pháp một cách đồng bộ và tổng thể tất cả các nguồn.
Chứ không phải riêng gì một cái hoạt động giao thông.
Nếu mà chúng ta không làm các giải pháp đồng bộ một lúc như vậy.
Thì chúng ta khó lòng mà giải quyết được cái vấn đề ô nhiễm bụi của thành phố Hồ Chí Minh.
Việc xác định được nguyên nhân phát thải bụi trong không khí là một bước quan trọng.
Trong việc tiến đến kế hoạch hạn chế.
Tuy nhiên về lâu dài, các cơ quan chức năng cần có những giải pháp đồng bộ.
Trong vấn đề quản lý nguồn phát thải.
Cũng như có những chế tài nặng hơn với các hành vi xả khói thải.
Chưa xử lý từ các hoạt động công nghiệp ra môi trường.
Quý vị thân mến, khác với thời hoàng kim của nghệ thuật cải lương tuồng cổ.
Bây giờ có tuần thì vài ba suất diễn.
Có tuần hay là cả tháng thì phải điều hiu sân khấu.
Vậy nên dù đam mê nghệ thuật nhưng nhiều nghệ sĩ.
Vẫn phải bươn chải bằng nhiều nghề khác nhau để có thể mưu sinh.
Và ngay bây giờ chúng tôi xin mời tất cả quý vị và các bạn.
Cùng chia sẻ với những trải lòng ngậm ngùi của nghệ sĩ Minh Hòa.
Hoàn Kiếm thì một tuần á, thì tất cả các rạp đều hát, tất cả các đoàn hát đều hát. Thì như là chỉ có nghỉ ngày thứ hai thôi. Nhưng mà bây giờ thì sàn diễn của sân khấu thì nó vẫn còn heo hút quá. Bên.
anh chạy xe gần một năm

hồi trước anh làm nghệ sĩ

thì mình tắt rác rồi mình nghỉ rồi mình đi tập đồn
Cái nghề mình đi hát bây giờ là cũng như là nhớ nghề, theo đuổi nghề. Để sau này biết đâu mình đụng vô cái vai, mình diễn vai anh xe ôm thì mình cũng có được cái kinh nghiệm va chạm với cuộc sống hiện tại.

nó quá trang rồi quần áo trang phục rồi kia
nó bộn trợn lắm saw h centimeter
Nhân kỷ niệm 1979 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng và 109 năm.

Một số cơ quan tổ chức quốc tế. Việc triển khai chủ đề năm 2019 An toàn cho phụ nữ và trẻ em nhằm nâng cao nhận thức của các cấp hội, cán bộ, hội viên, phụ nữ cả nước hưởng ứng bằng những việc làm phù hợp, đồng thời huy động các cấp ngành đoàn thể, tổ chức cá nhân và toàn xã hội cùng chung tay xây dựng môi.